Nó làm cho thị trường đỏ rực, nếu dùng từ gọi là trong cái giới buôn bán cổ phiếu đó là một màu đỏ rực bao phủ.
Hơn nữa nó không chỉ một ngày, hai ngày mà kéo dài liên tiếp tới 3 ngày.
Thứ ba nữa là làm giảm cái tổng số điểm chỉ số index của Việt Nam.
Cũng như là một số những cái chỉ số cổ phiếu và chứng khoán quan trọng của những cái đối tác.
Những cái người mà trực tiếp hứng chịu các tin đồn này, thậm chí kể cả các doanh nghiệp cũng như là các ngân hàng có liên quan tới họ.
Rõ ràng đây là một cái chiều hướng và cái động rất là không tốt đối với nền kinh tế.
Vâng, thưa ông là rõ ràng là khi xuất hiện các tin đồn thì tâm lý của các nhà đầu tư chắc chắn là có cái sự dao động và thay đổi rồi.
Vậy thì ở phía những cái kẻ tung tin đồn thì mục đích của họ là gì ạ?
Chúng tôi cho rằng là ít nhất có 5 cái mục đích.
Tất nhiên nó không cùng một lúc nhưng mà nó có thể tùy theo từng trường hợp.
Thứ nhất, đơn giản nhất và có lẽ cũng là vô thưởng vô phạt nhất.
Đó là cái gọi là cái tính chất tự sướng, câu view.
Của một số những người thông tin, nhất là những người mà thiếu trách nhiệm, thiếu hiểu biết và thích có nhiều view.
Thì họ đưa thông tin ra để họ cảm nhận được và được mọi người theo dõi.
Thì cái view đó họ có thể được gọi là nổi hơn cũng như là có thể ăn quảng cáo theo cái đó.
Và đặc biệt là họ có thể tự sướng theo kiểu mình là người cung cấp các nguồn tin nó gây ra những biến động xã hội.
Thì đấy là một cái khoái cảm rất là đặc biệt, rất là dị dạng.
Cái thứ hai nữa đó là nó liên quan tới cái mục tiêu nói xấu.
Đối thủ của những cái người mà không có thiện chí với những đối tượng mà bị nói xấu.
Đây cũng là một cái trường hợp trả thù ở trên mạng.
Trường hợp thứ ba đó là trường hợp mà các nhà đầu cơ họ tạo sóng.
Họ nói xấu, họ tạo sóng để tạo ra những cơn, đồng thời lại họ cộng thêm những động thái mà mua bán nữa.
Thì nó sẽ tạo ra cái hợp lực để nó tạo sóng lên hoặc sóng xuống cho những loại chứng khoán nào đó.
Để từ đó họ đầu cơ lên hoặc là đầu cơ xuống.
Và cái thứ tư nữa là nguy hiểm hơn là có thể tạo ra những cơn sóng theo kiểu để thâu tóm.
Chúng ta đã thấy là FLC sau khi mà ông Quyết bị bắt thì có một cái đợt mà coi như là mua bán rất lớn.
Và họ nghi ngờ đây là vấn đề gọi là thâu tóm.
Thì đây cũng chính là một trong những mục tiêu của những người tạo tin.
Và cuối cùng, ở góc độ chính trị, ở góc độ hình sự đó, nó có thể đó là cái mục tiêu của những kẻ phá hoại.
Họ phá hoại cái thị trường chứng khoán, từ đó nó phá hoại hoạt động kinh tế xã hội.
Nó tạo ra sự bất ổn và từ đó nó làm ảnh hưởng tới cái uy tín, cái năng lực, cái hiệu lực, hiệu quả quản lý của nhà nước.
Vâng, như vậy là sau những năm năm cái mục đích mà ông vừa nói ra thì hầu hết đều là những mục đích mà những kẻ tung tin đồn là phục vụ cho cái nhu cầu của chính cá nhân và cái lợi cho chính cá nhân mình, phải không ạ?
Có rất nhiều ý kiến cho rằng là những thông tin thất thiệt cũng giống như là những cái quảng cáo không đúng sai sự thật.
Hoặc thậm chí là những cái hành vi găm hàng, dìm hàng hay là làm giá, thổi giá cổ phiếu thì được coi là những hành vi thao túng thị trường, đều phải chịu những sự xử lý nghiêm minh của pháp luật.
Vậy thì mức xử phạt hiện nay đối với những hành vi mà tung tin đồn, tin sai.
Sự thật, ảnh hưởng tới thị trường tài chính thì sẽ bị xử lý như thế nào ạ?
Vâng, theo quy định hiện hành của pháp luật hiện nay ở Việt Nam đó thì có ba cái thể chế pháp lý để xử lý những hành vi như vậy.
Trước hết là xử lý theo cái nghị định 174 2013 với mức phạt từ 10 đến 100 triệu đồng cho những hành vi về vi phạm về vấn đề trong cái lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Nghệ thông tin cũng như là tần số thì đây là cái mức phạt khá là rộng cũng như là khá là nhẹ.
Mức phạt thứ hai đó là theo Bộ luật Dân sự 2015, các cái đối tượng mà bị ảnh hưởng bởi những tin đồn này có thể là rà soát đánh giá cái hậu quả đó và gửi đơn kiện tới cái đối tượng tung tin và đòi bồi thường thiệt hại theo cái giá trị dân sự mà họ đưa ra, kể cả tài chính, vật chất cũng như là về mặt tinh thần.
Và cái thứ ba nặng nề nhất đó chính là xử lý theo luật hình sự 2015 sửa đổi 2017 với ba cái mức độ cả về mặt tài chính, cả về mặt hình sự và cả về mặt cấm đảm nhiệm chức vụ, tức là những cái giải pháp bổ sung.
Về mặt tài chính thì có thể là phạt từ 30 triệu đến 200 triệu cho những cái hành vi mà gây nguy hiểm trong cái hoạt động về đưa thông tin hoặc là sử dụng thông tin một cách trái phép ở trên mạng.
Cái thứ hai nữa là có thể phạt tù không giam giữ, không cải tạo không giam giữ tới 6 tháng, hoặc là phạt tù từ 3 tháng đến 7 năm.
Rõ ràng đây là một mức phạt rất là nặng và nghiêm khắc.
Và cuối cùng bên cạnh đấy nữa là có thể là xử lý những cái gọi là giải pháp bổ sung.
Ví dụ như là cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hay là cấm đảm nhiệm.
Những vượng dư ấy trong một cái thời hạn nhất định.
Thì tất cả những cái biện pháp đó là thậm chí có thể được nâng lên nếu như cái tính chất phá hoại nó ảnh hưởng lớn tới nền kinh tế vĩ mô và thậm chí mang mục tiêu chính trị.
Vâng, có thể thấy là đã có cái mức phạt cụ thể cho những cái hành vi này.
Tuy nhiên có lẽ là các nhà đầu tư cần phải tự mình trước tiên là chủ động cảnh giác trước những cái tin đồn này đã.
Bởi vì mỗi khi tâm lý chúng ta bị dao động thì là các nhà đầu tư sẽ là người chịu thiệt hại đầu tiên trước khi những cái kẻ tung tin đồn bị xử lý, phải không ạ?
Và trong những cái ngày vừa qua thì các nhà đầu tư cũng đã chịu một số các cái thiệt hại mà chúng ta đều có thể nhìn thấy rồi.
Tuy nhiên trong ngày hôm qua thị trường đã có phiên tăng điểm mạnh mẽ sau 3 ngày giảm liên tiếp.
Và đây có phải là tín hiệu mừng cho thấy là hiệu quả sự vào cuộc của các cơ quan chức năng để nỗ lực ngăn chặn những tin đồn thất thiệt, làm trong sạch thị trường không ạ?
Chắc chắn rồi, như đã nói ở trên thì chứng khoán.
Là một thị trường cực kỳ nhạy cảm.
Những cái thông tin, đặc biệt thông tin từ cấp quản lý cao nhất là có một cái tác động cực kỳ mạnh mẽ tới cái hoạt động của cái thị trường này.
Chúng ta thấy rằng là ngay cả Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng đã vào cuộc, đưa ra những chỉ thị và rất kiên quyết đề nghị Bộ Công an vào cuộc kiểm điều tra xử lý nghiêm những trường hợp mà gọi là tung tin.
Và rõ ràng là với cái sự quyết đoán như vậy và một cái sự mạnh mẽ như vậy đó thì đã giúp để mà một là cảnh cáo những cái người mà đưa tin, khiến cho họ phải rút.
Rút khỏi cuộc chơi theo kiểu tức là không đưa tin tiếp.
Thứ hai là những người tham gia đầu tư cảm thấy yên tâm hơn.
Chúng ta thấy rằng rõ ràng là sự phục hồi thị trường chính là bằng chứng cho thấy cái hiệu quả tác động tức thì của vấn đề thông tin đúng và thông tin kịp thời.
Đặc biệt là sự can thiệp của quản lý nhà nước.
Vâng, như vậy là sự vào cuộc của chính phủ cũng như là Ủy ban Chứng khoán Nhà nước thì đã khiến cho các nhà đầu tư yên tâm và tự tin hơn.
Và theo ông thì các nhà đầu tư còn có mong muốn gì hơn nữa trong những cái chính sách sắp tới ạ?
Thị trường chứng khoán Việt Nam có đặc điểm là số lượng đầu tư hiện nay đang rất lớn, trên dưới khoảng độ 5 triệu tài khoản.
Trong đó đa phần là tài khoản mới cũng như là những nhà đầu tư không chuyên nghiệp.
Đây là một cái thể hiện đặc tính của thị trường Việt Nam và cũng là một trong những rủi ro của thị trường.
Bởi vì những nhà đầu tư không chuyên nghiệp và mới đó thường là ít kinh nghiệm, hay đám đông, hay lắng nghe các thông tin bởi mà bị tổ lái dẫn.
Và do đó là dễ có những hành động mà theo kiểu gọi là bầy đàn, rất là nguy hiểm.
Và với tinh thần đó thì rõ ràng là yêu cầu các nhà đầu tư đó là phải làm.
Sao đó loại trừ các cái can thiệp mang tính chất phi thị trường, mang tính chất phá hoại của những kẻ đầu cơ hoặc những kẻ thông tin nhiễu như đã nói ở trên.
Và vì thế cái việc mà yêu cầu cung cấp thông tin một cách nó kịp thời, đầy đủ, chính xác là cực kỳ quan trọng.
Cái thứ hai là cơ quan nhà nước cần phải tăng cường thanh tra, kiểm tra, rà soát, nhận diện và bắt lỗi, xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm và có nêu nêu gọi là nêu gương đó, bêu gương đó để mà tạo ra cái răn đe lớn.
Và cái thứ ba nữa là rất quan trọng ở chỗ là có lẽ phải phát triển thêm những cái thể chế.
Về xếp hạng tín nhiệm các cái mặt hàng trên chứng khoán, rồi các cái đơn vị phát hành chứng khoán để mà nhà đầu tư có thêm các căn cứ lựa chọn khi đưa ra các quyết định đầu tư.
Bên cạnh những cái căn cứ như là báo cáo tài chính của đơn vị phát hành hay là báo cáo tài chính hàng năm của các doanh nghiệp, vân vân.
Thì rõ ràng là một cái sự đánh giá khách quan của một cái bộ phận xếp hạng tín nhiệm khách quan là rất cần thiết như thực tiễn của các nước trên thế giới cho thấy.
Và cuối cùng thì là cái việc nâng cao cái năng lực của bộ máy quản lý cũng như cái năng lực công nghệ để tránh quá tải, tránh đứt đoạn, tránh bị trục trặc kỹ thuật như đã xảy ra một đôi lần đó, là cũng là rất cần thiết và là yêu cầu của nhà đầu tư cũng như yêu cầu để vận hành một cái thị trường tài chính hoàn hảo mang tính chất thị trường cao và lành mạnh.
Vâng, theo những gì ông vừa nói đấy là những cái điều mà nhà đầu tư đang mong muốn là phía chính phủ sẽ làm cho nhà đầu tư.
Vậy thì ở cái góc độ là quản lý, xử lý các thông tin, tin đồn thất thiệt hay thậm chí là góc độ.
Quản lý về một cái thị trường trong sạch, tạo đà cho phát triển sau đại dịch thì về phía chính phủ, về phía cơ quan chức năng thì chúng ta có cần phải làm thêm nhiều biện pháp gì nữa không ạ?
Chắc chắn rồi, chúng ta sẽ thấy rằng là cần có một sự đồng bộ hơn nữa các cái giải pháp.
Trước hết đó là vấn đề về nhận thức, là phải nhận thức một cách nó gọi là nghiêm ngặt hơn về thị trường chứng khoán.
Đây không phải là một cuộc chơi mang tính đầu cơ tùy tiện, mà đây là một cái thể chế nó gắn với nền kinh tế, gắn với quyền lợi, gắn với uy tín chính phủ và cái hiệu quả hoạt động của nền kinh tế.
Do đó là phải có một cái sự gọi là quán triệt cho các nhà quản lý cũng như là giáo dục cho người dân và nhà đầu tư hiểu biết đúng đắn đầy đủ.
Cái thứ hai là về luật pháp là phải rà soát ngay cả luật chứng khoán, ngay cả các cái luật có liên quan, kể cả xử phạt cũng cần phải rà soát lại, bổ sung, nhận diện thêm những cái khiếm khuyết và gia tăng những cái chế tài.
Và đồng thời là bổ khuyết những cái quy trình thiếu.
Tôi lấy ví dụ như hiện nay là khi các doanh nghiệp phát hành đó, họ đưa ra báo cáo, nhưng báo cáo đó mới chỉ là kiểm toán bởi một đơn vị độc lập và Ủy ban chứng khoán nhà nước là không can thiệp.
Nhưng mà cũng lại không xác nhận cái chuyện mà nộp hay không nộp.
Do đó là chúng ta thấy có trường hợp của ông Quyết, trường hợp của bên Tân Hoàng Minh, họ coi như là 9 lần phát hành trong 6 tháng mà đến khi mà bị phát hiện ra thì ở chứng khoán nói là họ không nộp cho chúng tôi văn bản.
Thế thì rõ ràng đây là một cái điều mà cũng là một cái khiếm khuyết.
Cho nên trong quy trình công thông tin là phải có xác nhận của quan chứng khoán thì anh mới được phát hành.
Đấy cũng là một cái yêu cầu của bổ khuyết.
Bên cạnh đấy nữa thì rõ ràng là cái việc mà rà soát lại cái năng lực công nghệ cũng như là trách nhiệm cán bộ và đặc biệt những bộ phận quản lý liên quan là rất cần thiết để mà sớm nhận diện và xử lý kịp thời nghiêm, tránh đuổi chạy theo hậu quả.
Và cuối cùng là xử phạt nghiêm hơn nữa, tăng các chế tài hơn nữa cả về dân sự, cả về hình sự và đặc biệt là vấn đề hình sự để tạo sự răn đe nghiêm túc.
Và từ đó nó tạo ra một cái tâm thế mới trong cuộc chơi cho cả người chơi cũng như là cho các nhà quản lý và ngay cả những người phát hành.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia với chương trình ngày hôm nay với những ý kiến phân tích hết sức xác đáng ạ.